Với tội cố ý làm hư hỏng tài sản và hủy hoại tài sản, Hồ Minh Xanh trú tại thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới của tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó sáng ngày 2 tháng 7 năm 2022, sau khi sử dụng ma túy, thấy xe ô tô cứu thương do tài xế Đặng Phước Trơn điều khiển.
Đang lưu thông trên đường, Xanh vô cớ nhặt một viên gạch ném vỡ kính chắn gió xe ô tô cứu thương rồi bỏ đi.
Đến tối cùng ngày, Xanh tiếp tục vào nhà của một người dân cùng xóm lấy xe mô tô điều khiển đi mua thức uống.
Trên đường quay về do không khởi động được xe, Xanh đã đập vỡ mặt nạ xe, châm lửa đốt rồi bỏ trốn.
Đến sáng ngày 3 tháng 7 năm 2022, cơ quan công an cho mời Xanh lên trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Hồ Minh Xanh khai nhận do ảo giác khi sử dụng ma túy nên đã thực hiện những hành vi trên.